Lý chất thải tại nhà máy sẽ tiết kiệm được tài nguyên, tiết kiệm được chi phí đầu tư và chi phí sản xuất, mang lại lợi ích cho doanh nghiệp và xã hội.
Góp phần bảo vệ môi trường và hướng tới nền kinh tế xanh bền vững và mô hình kinh tế tuần hoàn nhiều hơn nữa. Thì doanh nghiệp Việt Nam thường thì dừng lại ở bán nguyên liệu, ít có chú trọng đến thành thành phẩm.

xong mình chán thì mình bỏ thế nhưng mình chả thấy nó hỏng
Là gian hàng bên cạnh ấy là bán đồ furniture thì không thấy khách hỏi, mà bên đây thì cứ khách cứ hỏi.
Thế xong rồi mình cũng thấy là ở ngồi.
Cũng tính tính tính bảo thế cái này ví dụ làm hết khoảng 300 ngàn thì bán thử xem 400 thì như thế nào đấy, kiểu kiểu vậy đấy. Ôi trời, khách đặt quá trời. Nhưng mà ngồi được bao lâu? Mình mang về mình ngồi thử đâu đó khoảng hơn gần 2 năm, xong mình chán thì mình bỏ thôi chứ mình chả thấy nó hỏng. Ngồi như thế nào? Là bằng giấy hả chị? Đúng rồi, đúng rồi. Thế xong có những người cả trăm ký nó ngồi nó lắc lắc lắc lắc này thấy nó cũng vẫn ổn.
Còn những cái này á, là những cái mà mình để mà cái.
Ví dụ như là những cái này từ ngành giấy này.
Thì mình cũng muốn là mọi người hiểu hơn về cái giấy có thể làm được.
Thay vì bằng gỗ, bằng sắt gì đó thì có thể làm bằng giấy vẫn cứ tốt.
Rồi những cái đây này, đó, đây đựng card visit.
Mà không chỉ cố vấn không mà còn phải có cho kỹ thuật qua hướng dẫn nữa chứ.
Nhân viên họ mới bao bọc rồi đóng thùng gì đó.
Tức là khách hàng đôi khi họ cũng không biết họ phải làm cái thứ gì.
Cách đóng gói ra làm sao, độ chịu lực.
Như thế nào.
Và có những khách hàng là mình 3 năm trời.
Cứ đi làm mẫu cho họ vậy đó.
Đóng xong mẫu xong họ chuyển đi họ bán xong mẫu đấy.
Đến 3 năm trời họ mới quay trở lại là họ đặt hàng hàng loạt.
Họ mới sản xuất mẫu thôi.
Xong họ đóng gói mẫu đi cho khách hàng.
Khách hàng họ cũng bên kia cũng còn phải kiểm tra xem.
Nếu như anh dùng độ nặng của anh mà lên đến 1 tấn chẳng hạn.
Thì lúc này tụi em sẽ làm cái độ dày giấy bao nhiêu, nó có cái quy chuẩn.
Nhân viên mình là đến tận nhà máy dạy khách hàng. Đó.
Đến đây là sẽ dùng cái sản phẩm nào, độ kết nối nó ra làm sao.
Thì cái đó nó phải rất là kiên trì.
Làm cái gì cũng phải kiên trì.
Không phải 3 năm là không có những bộ mẫu mà.
Vài ba chục triệu là chuyện bình thường.
Để mà có được những cái khách hàng lớn như vậy thì bên mình phải rất là kiên trì.
Công việc của chị về môi trường á.
Thì cũng có nghĩ đến cái việc nguyên liệu xanh.
Mình nghĩ đến xã hội thì mình nghĩ tới đời sống.
Xanh sạch đẹp.
Gia công cho cái công nghệ đó.
Nhưng mà khi sản phẩm thô sơ đi trên thị trường thì khó nhận lắm.
Giống này chị em mình nói hết rồi.
Nhưng mà mình phải làm như thế nào để sản phẩm đó.
Mình thấy nó làm nó sẽ giải quyết được những vấn đề.
Giống như chị em mình nói mẫu mã ra thì.
Cái chất lượng và cái truyền thông nó ra sao.
Truyền thông là một cái bước rất quan trọng nhé. Dạ.
Tại vì nó gần như một cái cầu nối giữa khách hàng với lại nhà máy.
Thì cái sản phẩm nó phải tốt trước.
Phẩm mà bên mình đang làm được và mình cảm thấy rất là vui.
Đó là Qatar là một trong những công ty rất ít có cái chứng chỉ FSC.
Cam kết rằng tất cả cái sản phẩm mà của bên mình làm ra 100% sẽ không bao giờ phá rừng.
Thường là giấy hoặc là những cái ngành gì đó là người ta sẽ chặt gỗ từ trong rừng.
Thì Qatar cam kết những cái sản phẩm đó sẽ được loại ra ngay từ khi cái khâu sản xuất.
Khâu mua vào của bên mình.
Nhưng mà nếu như trong trường hợp mà mình có thể làm bằng bột gỗ đó.
Giấy có thể tái chế, cũng giấy cũng có thể làm bằng bột gỗ.
Thì mình lại không ưu tiên trong cái việc là làm bột gỗ.
Và mình lấy toàn bộ tất cả những cái giấy đó là phải từ giấy vụn nấu lại.
Rồi xong là làm ra cái sản phẩm đó, chứ không lấy bằng một bột gỗ.
Đón nhận một cách là vừa an toàn mà vừa môi trường xanh.

Là nó bảo vệ được cái sản phẩm ngược lại của anh chị.
Để nó đến người tiêu dùng tốt nhất có thể.
Dạ, cảm ơn chị buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Nói về một câu chuyện kinh doanh rất là thú vị, đúng không nào?
Và xin hẹn gặp lại quý vị vào tuần.
Sao.